Liên quan đến vụ ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an thành phố Hà Nội hy sinh trong quá trình chữa cháy chiều qua.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình cán bộ chiến sĩ bị nạn.
Và yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời và thực hiện đầy đủ các chính sách.
Với cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và gia đình.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Và điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ.
Trang bị công cụ phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong.
Đối với lực lượng trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra, giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, có lẽ không có từ ngữ nào có thể diễn tả được hết.
Nỗi tiếc thương của chúng ta đối với sự hy sinh của ba đồng chí cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy. Những người lính cứu hỏa ấy khi lao vào đám cháy.
Có ai còn khoảnh khắc để do dự hay nghĩ suy. Các đồng chí đã chọn một cách.
Sống có ý nghĩa và ra đi một cách anh dũng.
Đám cháy xảy ra tại quán karaoke số 231 đường Quan Hoa, phường Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy. Khi tới hiện trường, Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng.
Đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt và cảnh sát nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc.
Cùng đồng đội đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn. Sau đó các đồng chí lại tiếp tục.
Quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ. Khi ba đồng chí lên đến tầng 4.
Thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy, trần nhà bất ngờ.
Sập xuống đè vào người dẫn đến hy sinh. Trong số 3 cán bộ, chiến sĩ.
Có hai người đang ở độ tuổi rất trẻ, độ tuổi đẹp nhất cuộc đời.
Với biết bao dự định, ước mơ.
Tôi rất đau lòng đấy, bởi vì là coi như là cũng vì nhiệm vụ, đúng không? Các đồng chí đó cũng vì nhiệm vụ thôi.
Mà coi như là hy sinh, còn nếu mà ta không làm nhiệm vụ không ai ta hy sinh chết mà ba người một lúc.

như chúng tôi là người dân đây thì đánh giá cái việc mà

Mà các đồng chí là.

Đồng chí rất là cao cả. Trong khi làm nhiệm vụ thì có các đồng chí công an đã.
Xá thân mình để mà phục vụ cứu chữa nhân dân, nhưng mà không may thì lại thương vong đấy. Thì chúng tôi cũng rất là cảm động và xót.
Với đồng chí đồng đội, sự hy sinh này là mất mát quá lớn.
Bất lực, đau xót rồi, nghe tin mà cũng đứng không vững luôn.
Cũng phải cố gắng làm.
Gác lại cái sự đau xót để làm cho xong cái nhiệm vụ chữa cháy ở cơ sở ấy thôi.
Liên lạc rất nhiều cuộc không thấy gì.
Thì tôi mới yêu cầu tất cả tập trung rút hết các mũi vào.
Để triển khai lên để chữa cháy và tiếp cận được các đồng chí của mình.
Tuy nhiên do cái cháy ở tại cầu thang và các cấu kiện nó sụt đổ xuống cầu thang.
Dẫn đến cản trở đường lối đường lên của cán bộ chiến sĩ lên.
Và biết được là cán bộ chiến sĩ của mình đang ở trên đấy.
Tôi vẫn hy vọng, vẫn có một le lói hy vọng.
Là các đồng chí vẫn còn được vì có bình thở, vẫn được bình an.
Nhưng để thúc giục cho các mũi tấn công bắt buộc phải nhanh chóng bằng mọi cách lên.
Đấy, nhưng mà cuối cùng lên được tới nơi thì.
Những người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy chưa từng mong rằng tên mình được khắc trên những tấm bia vinh danh.
Họ từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà sống, vì nhân dân mà hy sinh.